Hội nghị báo cáo viên toàn quân tuyên truyền kỷ niệm 60 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam.
Và kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống quân khu 7 được tổ chức tại Sư đoàn 5 quân khu 7.
Tại hội nghị, hơn 200 báo cáo viên trong toàn quân được nghe giới thiệu về ý nghĩa lịch sử 60 năm ra đời.
Hình thành và phát triển của mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam Việt Nam và truyền thống lực lượng vũ trang quân khu.
Sự ra đời của Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam đã khẳng định vai trò to lớn trong việc tập hợp.
Đoàn kết mọi lực lượng, xây dựng lực lượng vũ trang ba thứ quân vững mạnh, tạo nên sức mạnh tổng hợp.
Để hoàn thành thắng lợi cuộc kháng chiến lâu dài, gian khổ của dân tộc.
Qua đây, khơi dậy niềm vinh dự, tự hào, xây dựng niềm tin và ý thức trách nhiệm cho đội ngũ báo cáo viên các cấp.
Góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác tuyên truyền miệng tại các đơn vị.